Cục Hải quan tp Hồ Chí Minh vừa phát hiện gần 45 kg bong bóng cá sửu quý hiếm thuộc danh mục hàng hóa cấm mua bán.
Được vận chuyển từ Mỹ về Việt Nam qua cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Cụ thể, Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, đội kiểm soát chống buôn lậu khu vực miền Nam.
Phối hợp với đội kiểm soát hải quan, Cục Hải quan Tp Hcm, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng.
Kinh tế buôn lậu công an tp Hồ Chí Minh kiểm tra lô hàng có xuất xứ từ Mexico được vận chuyển tới Mỹ đưa về Việt Nam.
Qua cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện 44,2 kg bong bóng cá sửu McDonald's được quấn nhiều lớp ni lông trong thùng xốp.
Đây là loại cá có tên trong phụ lục 1 Công ước về buôn bán quốc tế các loại động vật, thực vật hoang dã nguy cấp.
Thuộc danh mục hàng cấm mua bán.